Nhằm chia sẻ những khó khăn của các em học sinh tại các bản làng vùng cao, vùng biên giới và hỗ trợ để các em có điều kiện đến trường để học tập.
Những năm qua, cán bộ chiến sĩ các đồn biên phòng của tỉnh Sơn La đã chung tay thực hiện chương trình Nâng bước em đến trường.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Triềng On, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Bố mất sớm, chỉ còn lại ba mẹ con nên hoàn cảnh gia đình em Vì Văn Đông ở bản Co Tôm, xã Triềng On hết sức khó khăn.
Nhiều lần Đông phải nghỉ học ở nhà để phụ giúp mẹ làm việc.
Biết được hoàn cảnh khó khăn của Đông, các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Triềng On đã cùng nhau vận động quyên góp và giúp đỡ em Đông để em Đông có thể thực hiện ước mơ đến trường của mình.
Cháu cảm ơn các chú bộ đội, đồn biên phòng Chiềng On để cháu thực hiện được ước mơ đến trường.
Cháu hứa sẽ cố gắng học tập thật tốt.
Ước mơ sau này cháu muốn làm chú bộ đội để bảo vệ quê hương đất nước.
Nhằm giúp đỡ những em học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn được đến trường, lực lượng biên phòng tỉnh Sơn La đã thực hiện chương trình Nâng bước em đến trường.
Theo đó, cán bộ, chiến sĩ các đồn biên phòng sẽ cùng nhau đóng góp, nhận đỡ đầu các em học sinh ở các địa bàn công tác.
Các em sẽ được hỗ trợ mỗi tháng 500.000 đồng từ khi bắt đầu đi học cho đến khi kết thúc lớp 12.
Trong năm học mới 2016 2017.
Cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Trường On đã nhận đỡ đầu ba em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Trong đó có một em của nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đơn vị nguồn kinh phí lấy từ đóng góp của cán bộ chiến sĩ và hỗ trợ mỗi em 500.000 đồng.
Nhờ hoạt động thiết thực và ý nghĩa này.
Mỗi năm lại có thêm nhiều em học sinh ở vùng cao, vùng biên giới.